Với mục đích nâng cao vai trò của hợp tác quốc phòng quân sự trong diễn đàn khu vực ASEAN tại Cục Đối ngoại Bộ Quốc phòng.
Đã diễn ra hội nghị trực tuyến chính sách an ninh diễn đàn khu vực ASEAN.
Hội nghị diễn ra với ba phiên chia sẻ quan điểm về tình hình thế giới, khu vực và chính sách quốc phòng.
Tăng cường kết nối giữa Diễn đàn khu vực ASEAN ARF và Hội nghị quan chức quốc phòng cấp cao ADMM.
Thảo luận về tăng cường vai trò của hợp tác quốc phòng trong khuôn khổ diễn đàn khu vực ASEAN.
Việt Nam với vai trò chủ tịch ASEAN cùng đoàn 26 đối tác trong khuôn khổ diễn đàn và ban thư ký ASEAN.
Đã thảo luận tăng cường các chính sách an ninh quốc phòng trong tình hình đại dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Thống nhất quan điểm chia sẻ, giúp đỡ nhau trong những thách thức truyền thống và phi truyền thống như vấn đề an ninh mạng.
Khủng bố, vấn đề hạt nhân, đặc biệt vấn đề an ninh, an toàn hàng hải trên khu vực Biển Đông.
Phương châm giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình vì lợi ích của tất cả các quốc gia trong khu vực và trên thế giới.
Tiến tới xây dựng quy tắc ứng xử mới trên Biển Đông COC.